Báo cáo tại phiên khai mạc kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Chính phủ thừa nhận công tác cán bộ còn những yếu kém.
Một số trường hợp bổ nhiệm cán bộ không đúng quy định gây bức xúc trong dư luận.
Theo báo cáo của chính phủ, hiện 9 địa phương có 58 trường hợp bổ nhiệm người nhà.
Nhiều sở ngành bổ nhiệm thừa lãnh đạo.
Bên cạnh đó còn có 10 trường hợp vi phạm về tiêu chuẩn, điều kiện, trình tự, thủ tục bổ nhiệm.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Thanh Hóa có 8 phó giám đốc.
Sở Tài nguyên Môi trường Bình Định có 6 phó giám đốc sở.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hải Dương có 44 lãnh đạo trên 46 công chức.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Thái Nguyên bổ nhiệm thừa 23 lãnh đạo.
Họ có tài, họ có đức, họ có cái sự đóng góp vào trong cái sự phát triển của xã hội. Thì.
Tôi nghĩ rằng là lựa chọn những cái người tài đức đó thì cũng là tốt cho cái sự phát triển.
Tuy nhiên nếu như là.
Là vì một cái động cơ, một cái lợi ích cục bộ của nhóm gia đình đó.
Mà đưa những cái người mà lựa chọn một cách không có công khai, không có minh bạch.
Đưa những cái người thân quen vào thì cái đó là mang lại cái hậu quả không tốt.
Đúng quy trình thì nó gọi là về hình thức.
Nó là hình thức.
Hình thức là đúng.
Nhưng mà tôi muốn nói rằng nó phải có cả cái yếu tố là cái.
Cái tiêu chuẩn thực chất ở trong đó.
Tức là nói về cái nội dung nữa.
Cái cán bộ nó xứng đáng hay không nữa.
Chứ còn quy trình thì nó là hình thức thôi.
Cái gì gọi là quy trình thì là hình thức.
Còn bản chất cán bộ, đánh giá cán bộ nó là vấn đề nội dung.
Thì như thế nó phải có những cái tiêu chuẩn về nội dung.
Phải kết hợp hai cái đó thì nó mới đúng.
Với việc thẳng thắn thừa nhận yếu kém trong công tác cán bộ.
Cũng như những chỉ đạo giải quyết bất cập.
Tồn tại trong công tác cán bộ của chính phủ.
Được các đại biểu đánh giá cao.
Thì tôi cho rằng là chính phủ trong cái lần nhìn nhận này.
Là rất thẳng thắn, rất thẳng thắn.
Cá nhân Thủ tướng cũng như Chính phủ.
Là rất thẳng thắn nhìn nhận về những cái vấn đề.
Là nó còn tồn tại trong cái công tác cán bộ nói chung.
Và cũng đã có những cái giải pháp.
Phải nói là quyết liệt đấy, để mà chấn chỉnh, để mà xử lý.
Đã chỉ đạo là kiểm tra.
Xử lý tất cả những cái vụ việc mà thông tin báo chí nêu đó.
Tôi cho rằng là đấy là cái thái độ như thế là một cái thái độ là rất.
Rất là tốt, rất là tích cực của chính phủ.
Tôi nghĩ rằng cái việc kỷ luật trong cái công tác cán bộ.
Vừa qua những cái quyết định mang tính kỷ luật.
Thì tôi nghĩ rằng đó là những cái đã được xử lý.
Nó sát với cái trách nhiệm.
Những cái mức.
Mà cũng đảm bảo, cũng đủ mang tính răn đe.
Tôi nghĩ rằng là nếu mà tiếp tục quyết liệt như vậy.
Thì trong thời gian đến chắc chắn những cái hiện tượng này sẽ được ngăn chặn.
Để khắc phục triệt để những yếu kém nói trên.
Thời gian tới, chính phủ sẽ công khai.
Minh bạch các hoạt động của các cơ quan hành chính nhà nước.
Đề cao trách nhiệm giải trình và trách nhiệm của người đứng đầu, của cán bộ.